Vào khoảng 16 giờ chiều ngày 2 tháng 4, một vụ tai nạn lao động đã xảy ra tại công trường đang thi công.
Ở xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, đã có một người thiệt mạng, 7 người khác bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra tại công trường thi công một cửa hàng xăng dầu trên địa bàn xóm 6 xã Hải Châu.
Khi công trình đang trong quá trình đổ bê tông phần mái, bất ngờ giàn giáo bị đổ sập.
Kéo theo phần mái đang được đổ bê tông và những lao động đang làm việc tại đây.
Đến hơn 20 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng địa phương đã đưa toàn bộ người bị nạn ra khỏi đống đổ nát.
Vụ tai nạn làm một người chết trên đường đi cấp cứu, 7 người khác bị thương.
Hiện sức khỏe những trường hợp bị thương đã ổn định, không nghiêm trọng đến tính mạng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Hải Hậu cùng các đơn vị chức năng đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo giải quyết vụ việc và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Huyện Hải Hậu đã hỗ trợ cho gia đình có người tử vong 5 triệu đồng và gia đình có người bị thương 3 triệu đồng.